Đặc biệt quan trọng, đánh giá những nỗ lực của Việt Nam để xem xét gỡ thẻ vàng. Với quyết tâm khắc phục cảnh báo của Ủy ban châu Âu, tỉnh Khánh Hòa tích cực triển khai nhiều hoạt động chống khai thác IUU với nhiều giải pháp quyết liệt hơn. Thời gian qua, tỉnh Khánh Hòa tập trung triển khai 4 nhóm khuyến nghị của EC để chống khai thác IUU, trong đó bao gồm hoàn thiện khung pháp lý.
Theo dõi, kiểm tra, kiểm soát hoạt động của tàu cá, quản lý đội tàu, chứng nhận sản lượng và truy xuất nguồn gốc thủy sản khai thác và thực thi pháp luật.
Qua đó đạt được nhiều kết quả tích cực.
Trong lần kiểm tra thứ ba của Ủy ban châu Âu diễn ra vào tháng 10 năm 2022, Khánh Hòa được đoàn công tác đánh giá là một trong số các địa phương thực hiện tốt nhất công tác chống khai thác IUU của Việt Nam.
Như ở cảng, người ta làm rất là chặt chẽ. Đi là báo trước 1 giờ, về báo trước 1 giờ. Nhưng mà cái nhật ký khai thác á, là người ta thu.
Người ta kiểm tra rất là đầy đủ, kết hợp với lại máy giám sát hành trình, cũng cố gắng để được gỡ cái thẻ cho cái giá cá nó cao được chút, chứ giờ mình không có xuất được là giá cá nó thấp.
Phát huy kết quả đạt được để cũng nhanh chóng rà soát, khắc phục những cái lỗi mà mình còn thiếu sót để chuẩn bị tốt nhất cho cái đợt làm việc lần thứ tư tại cảng tại Việt Nam.
Việc quyết tâm gỡ cảnh báo thẻ vàng là nhiệm vụ trọng tâm được tỉnh Khánh Hòa triển khai quyết liệt trong giai đoạn hiện nay.
Các cơ quan chức năng của tỉnh liên tục phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức đoàn kiểm tra, rà soát hồ sơ truy xuất nguồn gốc nguyên liệu thủy sản khai thác.
Qua đó tiến hành kiểm tra, kiểm soát trên 3.100 tàu cập cảng, sản lượng qua cảng hơn 46.000 tấn.
Ngoài ra, công tác xử lý vi phạm cũng được thực hiện nghiêm. Lực lượng chức năng đã xử phạt trên 825 triệu đồng đối với 66 phương tiện vi phạm.
Trường hợp mà chúng ta trường hợp xấu mà nếu mà bị cảnh báo thẻ đỏ thì cái tác hại nó sẽ rất lớn.
Thứ nhất là sẽ thiệt hại về kinh tế.
Chúng ta bị cấm các cái mặt hàng.
thủy sản khai thác sang thị trường EC và sẽ ảnh hưởng gián tiếp đến cái đời sống sinh kế trực tiếp của những ngư dân khai thác thủy sản.
Và cái thứ ba nữa là cái sẽ ảnh hưởng đến cái uy tín, vị thế của ngành thủy sản cũng như là cái vị thế của quốc gia đối với các cái lĩnh vực thương mại, đối với lĩnh vực mà ngoại giao khác trên trường quốc tế.
Dù đạt được nhiều kết quả tích cực, tuy nhiên hiện nay công tác chống khai thác IUU tại tỉnh Khánh Hòa vẫn còn ghi nhận một số tồn tại.
Như nhiều tàu cá của tỉnh thường xuyên hoạt động tại các tỉnh khác như Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Định, Quảng Ngãi, gây khó khăn cho công tác quản lý.
Toàn tỉnh còn hơn 200 tàu cá ngừng kết nối dịch vụ VMS.
Quyết tâm gỡ cảnh báo thẻ vàng, hiện nay các cơ quan chức năng của tỉnh đang triển khai mở đợt tuần tra, kiểm tra cao điểm về công tác chống khai thác IUU, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, liên quan đến việc người dân tại các quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh bị dừng thủ tục tách thửa đất có hình thành đường giao thông suốt 3 năm qua.
Nhưng đến nay thành phố chưa có hướng tháo gỡ, thì đại diện Sở Quy hoạch Kiến trúc và Sở Tài nguyên Môi trường.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có giải thích lý do dừng thủ tục tách thửa và những giải pháp sắp tới.
Theo đại diện Sở Quy hoạch Kiến trúc, quyết định 60 của Ủy ban Nhân dân tp Hcm quy định về diện tích tối thiểu để tách thửa.
Trong đó nêu quy định tách thửa đối với đất ở, đất nông nghiệp, đất có nhiều mục đích và đất phi nông nghiệp.
Đến năm 2020, Nghị định 148 của Chính phủ sửa đổi, bổ sung một số nghị định quy định chi tiết thi hành luật đất đai.
Nêu rõ Ủy ban nhân dân cấp tỉnh căn cứ quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất, quy hoạch chi tiết xây dựng để tách thửa, hợp thửa, quy định diện tích tối thiểu.
Tuy nhiên, nội dung tại Nghị định 148 lại có mâu thuẫn với quyết định 60.
Do vậy, Sở Quy hoạch Kiến trúc báo cáo Ủy ban Nhân dân tp Hcm và được chấp thuận tạm ngưng việc hướng dẫn nội bộ.
Đây là nguyên nhân chính dẫn đến hàng loạt địa phương không giải quyết thủ tục tách thửa cho người dân.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng giao Sở Tài nguyên Môi trường phối hợp sở ngành rà soát lại quyết định 60 để bổ sung điều kiện tách thửa có hình thành đường giao thông.
Trong đó thành phố yêu cầu lấy ý kiến người dân và tổ chức hội nghị phản biện xã hội.
Sau đó Sở Tài nguyên Môi trường sẽ hoàn thiện lại để trình Ủy ban Nhân dân tp Hcm xem xét nội dung này.
Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông tin liên quan một số ý kiến của cử tri thành phố Thủ Đức băn khoăn về giá đất nông nghiệp bồi thường thuộc dự án vành đai 3 ở cùng một tuyến đường tại phường Long Bình, thành phố Thủ Đức, nhưng giá đất nông nghiệp tại Bình Dương cao gấp 3 lần so với tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên nhân của tình trạng trên theo Sở Tài nguyên Môi trường là do có những địa phương có cách xác định giá đất nông nghiệp bằng cách thu thập thông tin dữ liệu giá đất ở, sau đó trừ đi khoản nghĩa vụ tài chính phải thực hiện để cho ra kết quả giá đất nông nghiệp.
Do đó, giá đất cụ thể đã tính bồi thường khi nhà nước thu hồi đất tại dự án vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh đoạn qua thành phố Thủ Đức đã được thực hiện theo đúng trình tự xác định giá luật định và sát với giá chuyển nhượng thực tế trên thị trường.
Đồng thời, giá đất bồi thường dự án Vành Đai 3 đã được cân đối với các dự án đang triển khai trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức đã thuê đơn vị tư vấn lập chứng thư với các mẫu thông tin so sánh giá đất nông nghiệp và các loại đất khác được chuyển nhượng thành công trên thị trường.
Trước khi được Ủy ban Nhân dân tp Hcm thông qua, phương án giá đã được trình cho các cơ quan có thẩm quyền xem xét, thẩm định.
Sở Xây dựng thành phố Cần Thơ vừa có văn bản thông báo về việc 919 căn nhà ở xã hội thuộc dự án Nam Long 2, khu đô thị mới Nam Cần Thơ, phường Hưng Thạnh, quận Cái Răng, đủ điều kiện của bất động sản hình thành trong tương lai được đưa vào kinh doanh.
Theo đó, các hạng mục thuộc dự án đủ điều kiện của bất động sản hình thành trong tương lai được đưa vào kinh doanh gồm lô G2 có các đơn nguyên G2E 9 tầng, G2F 9 tầng, G2G 6 tầng.
Lô H3 có các đơn nguyên H3H 9 tầng, H3J 6 tầng, H3K 9 tầng.
Tổng cộng 6 đơn nguyên có 919 căn hộ.
Theo Sở Xây dựng thành phố Cần Thơ, chủ đầu tư không được thu tiền của khách hàng mua nhà ở hình thành trong tương lai tại hạng mục chung cư nhà ở xã hội Nam Long 2 vượt quá số tiền bảo lãnh cho từng căn hộ.
Tổng số tiền thu từ bán nhà ở hình thành trong tương lai tại hạng mục chung cư nhà ở xã hội Nam Long 2 không vượt quá số tiền được ngân hàng bảo lãnh.
Và không vượt quá 500 tỷ.
Ngoài ra, Sở còn yêu cầu các trách nhiệm khác của chủ đầu tư về thực hiện nghĩa vụ bảo lãnh tài chính, thanh toán, cung cấp thông tin và các quy định pháp luật liên quan.
Vừa qua, tuần lễ chuyển đổi số Đồng Nai năm 2023 đã chính thức khai mạc.
Trong đó, nhóm AI Robotics thuộc câu lạc bộ công nghệ ứng dụng tại Đại học Lạc Hồng đã ghi điểm ấn tượng bằng màn trình diễn robot đầy tài năng.
Chương trình chính thức được khai mạc với sự tham gia của đại diện Bộ Thông tin.
Và truyền thông khu vực phía Nam cùng với lãnh đạo tỉnh Đồng Nai.
Chủ đề chính của sự kiện là khai thác dữ liệu số để tạo ra giá trị, một tín hiệu cho thấy sự cam kết của Đồng Nai trong việc khai thác tiềm năng số hóa để thúc đẩy sự phát triển bền vững.
Sự kiện này tập trung vào những hoạt động nổi bật, bao gồm ra mắt mini ứng dụng Đồng Nai Smart, màn hình diễn độc đáo của robot trí tuệ nhân tạo AI.
Và triển lãm giới thiệu các mô hình chuyển đổi số trên nhiều lĩnh vực quan trọng như chính quyền số, kinh tế số và xã hội số.
Trường Đại học Lạc Hồng tham gia tuần lễ chuyển đổi số Đồng Nai năm 2023 với gian hàng trưng bày các sản phẩm về robot công nghệ mới.
Giới thiệu các chương trình trải nghiệm về trí tuệ nhân tạo thu hút rất nhiều người.
Chương trình sẽ diễn ra đến hết ngày 15 tháng 10 tại Trung tâm Hội nghị và Tổ chức Sự kiện tỉnh Đồng Nai.
Để chuẩn bị cho kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, mới đây đoàn đại biểu Quốc hội.

đồng nai đã tổ chức hộ thảo góp ý cho dự án luật tài nguyên nước sửa đổi
Theo đó, bên cạnh việc tái sử dụng nguồn nước, phân cấp ủy quyền hay thuế phí.
Thì việc quản lý khai thác nguồn nước dưới đất hay còn gọi là nước ngầm là vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm và cho ý kiến.
Theo đại biểu, thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo hạn chế khai thác nguồn nước dưới đất.
Phấn đấu tới năm 2025 sẽ chấm dứt việc sử dụng nước dưới đất.
Tuy nhiên, việc thực hiện tại các quận huyện lại gặp nhiều khó khăn, vướng mắc.
Nhất là với các hộ gia đình do không có chế tài xử phạt.
Do đó, đại biểu đề nghị Luật Tài nguyên nước sửa đổi nên xem xét quy định việc khai thác.
Sử dụng nguồn nước dưới đất đối với các hộ gia đình và các chế tài xử lý khi vi phạm.
Khu vực mà đã có cái nguồn nước cấp đảm bảo về cái số lượng và chất lượng.
Xin nhắc lại là đảm bảo về số lượng và chất lượng.
Tức là nguồn nước cấp đó phải đảm bảo cho người dân.
Được sử dụng và cung cấp đến đầy đủ cho người dân thì mới thực hiện cái việc cấm khai thác đối với người dân.
Thì như vậy nó sẽ mang tính là vừa răn đe vừa hiệu quả.
Tức là anh đã có nước cấp thì hộ gia đình đó phải sử dụng nước cấp.
Còn không được sử dụng nguồn nước ngầm.
Thì lúc đó cái việc vận động của mình nó mới đi vào hiệu quả và chất lượng.
Và khi anh không thực hiện nội dung đó thì tôi có biện pháp chế tài xử phạt và yêu cầu anh trám lấp.
Liên quan tới việc đăng ký, cấp phép khai thác nguồn nước dưới đất.
Đại biểu cho rằng, đối với những đơn vị đã ngưng khai thác nguồn nước dưới đất.
Nhưng không trám, lấp theo quy định vẫn nên đăng ký, xin phép để đảm bảo công tác quản lý thuận lợi.
Nên có cái sự đăng ký để mình có thể quản lý cho những trường hợp này.
Vì trên thực tế là việc sử dụng cho mục đích phòng cháy chữa cháy hay là những cái hoạt động khác của mình.
Nếu mà không có hoạt động đăng ký thì mình rất khó kiểm soát được.
Mà cái xu thế, cái nhu cầu của doanh nghiệp đối với những trường hợp này hiện nay thì cũng khá.
Cũng theo đại biểu.
Hiện các quy định về hành lang bảo vệ nguồn nước dưới đất của dự thảo luật.
Chỉ dừng lại ở không gian nổi phía trên, chưa trú trọng tới không gian ngầm dưới đất.
Do đó, đại biểu đề nghị cần nghiên cứu, bổ sung thêm để hoàn thiện điều khoản này.
Đánh giá cao ý kiến đóng góp của các đại biểu tham dự hội thảo.
Ông Hà Phước Thắng, Phó trưởng đoàn chuyên trách đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Sẽ tiếp thu, ghi nhận, nghiên cứu và tổng hợp các ý kiến, kiến nghị để trình lên Quốc hội trong kỳ họp tới.
Tính đến sáng ngày 16 tháng 10, theo thống kê từ Box Office Việt Nam.
Đơn vị thống kê doanh thu độc lập, bộ phim điện ảnh Đất rừng phương Nam đã thu về gần 45 tỷ đồng.
Sau 3 ngày cuối tuần công chiếu, trong đó lập kỷ lục thu về hơn 20 tỷ đồng trong chưa đầy một ngày chiếu.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Thưa quý vị, bộ phim điện ảnh Đất rừng phương Nam vừa có những suất chiếu sớm phục vụ quý vị khán giả.
Ngay trong ngày đầu tiên chiếu 13 tháng 10 đã lập kỷ lục về số.
Suất chiếu 1.705 với hơn 88.000 vé được bán ra.
Đây được đánh giá là dự án điện ảnh Việt Nam có quy mô lớn nhất năm 2023.
Quy mô và kinh phí thực hiện và cả về thời gian tiền kỳ sản xuất lên đến gần 6 năm.
Mới đây, bộ phim điện ảnh Đất rừng phương Nam vừa đón tin vui khi đạt doanh thu hơn 20 tỷ đồng.
Sau chưa đầy một ngày chiếu sớm.
Dù được đặt lên sự so sánh với phiên bản phim truyền hình gần 30 năm trước.
Thì phiên bản điện ảnh vẫn nhận được sự yêu mến của đông đảo khán giả.
Với sự ủng hộ này.
Phim công bố chính thức công chiếu rộng rãi tại các cụm rạp trên toàn quốc từ ngày 16 tháng 10.
Thay vì vào ngày 20 tháng 10.
Phim Đất rừng phương Nam dựa trên tiểu thuyết cùng tên của nhà văn Đoàn Giỏi.
Tái hiện hành trình khó khăn và nhiều biến động nhưng mang nhiều màu sắc dí dỏm của bé An đi tìm cha.
Trong chuyến phiêu lưu này, An gặp được nhiều người tốt như Úc Lục Lâm.
Ông Tiều, Thằng Cò, Bé Sinh, Thầy Bảy.
Cùng với những người bạn mới này.
Cậu bé An học được nhiều bài học quý báu về cuộc sống, tình cảm con người và sự đoàn kết.
Bên cạnh đó, Đất rừng phương Nam cũng khiến người xem choáng ngợp.
Khi tái hiện bức tranh miền Tây Nam Bộ xanh tươi trù phú và nên thơ.
Làm sống lại hồi ức ông cha ta có công giữ nước đầy hào hùng. Điều đặc biệt của dự án Đất rừng phương Nam chắc là.
Ghi lại dấu ấn rất là nhiều người, rất là nhiều thế hệ và cái độ khó phức tạp của nó để mà làm ra một cái sản phẩm hào hùng như vậy thì mình rất là hạnh phúc, rất là vui khi mình được làm một trong những nhân vật. Giống như phiên bản năm 1997 do đạo diễn Nguyễn Vinh Sơn thực hiện.
Bộ phim điện ảnh đang sang câu chuyện tìm người thân của bé An.
Cùng phong trào khởi nghĩa chống thực dân Pháp của người Nam Bộ.
Kịch bản được xây dựng như bản anh hùng ca về những người dân quật cường.
Xuyên suốt phim, nhiều tình tiết lời thoại được cài cắm.
Để làm bật lên chất hào hùng của cuộc chiến chống ngoại xâm.
Đất rừng Phương Nam là một cái dự án mà nó rất là đặc biệt với mình.
Thứ nhất, đây là cái dự án.
Kinh phí cao nhất của Dũng từng làm.
Nó chiếm cái thời gian cũng dài nhất, khoảng hơn 6 năm của mình làm.
Tất cả những cái chuyện đó chỉ mong để có một cái bộ phim.
Nó đem lại những cái câu chuyện, những cái tuyến nhân vật, những cái hình ảnh.
Làm sao cho người ta yêu thương cái người, cảm thấy cái người miền Nam thú vị.
Và yêu thương cái bộ phim hơn.
Tác phẩm kết thúc khi câu chuyện tìm cha của An còn dang dở.
Để đạo diễn Nguyễn Quang Dũng để ngỏ việc làm tiếp phần 2.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được kết thúc.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại